Cầu Vàm Cống đã được hợp long, nối liền hai tỉnh Đồng Tháp và Cần Thơ, phục vụ nhu cầu đi lại của người dân nhiều tỉnh miền Tây.
Công trình cầu Vàm Cống được khởi công vào tháng 9 năm 2013 là cây cầu dây văng lớn nhất của dự án kết nối khu vực trung tâm đồng bằng Mekong.
Là cầu thứ hai sau cầu Cần Thơ bắc qua sông Hậu, thuộc địa phận hai tỉnh Đồng Tháp và Cần Thơ.
Cầu Vàm Cống được xây dựng 6 làn xe, 4 làn xe cơ giới, 2 làn xe thô sơ, tổng chiều dài gần 3 km, chiều cao thông thuyền 37,5 m.
Tổng mức đầu tư 7.341 tỷ đồng từ nguồn vốn ODA ưu đãi của chính phủ Hàn Quốc và vốn đối ứng của chính phủ Việt Nam.
Như vậy thời gian đi từ thành phố Hồ Chí Minh về các tỉnh miền Tây sẽ được rút ngắn đáng kể, đáp ứng nhu cầu vận tải, giảm ùn tắc hiệu quả.
toàn bộ công trình sẽ được hoàn thành trong năm hai nghìn mười bảy